Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo 6 tỉnh là Lào Cai, Hà Giang, Yên Bái, Điện Biên, Lai Châu và Sơn La về dự án phát triển nông thôn thích ứng với thiên tai.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng nhìn nhận đây là các tỉnh còn gặp nhiều khó khăn, chịu nhiều ảnh hưởng bởi thiên tai.
Do vậy, cần phải dồn lực để hỗ trợ các tỉnh vùng bị thiên tai nói chung, biến đổi khí hậu nói riêng.
Thủ tướng đề nghị các tỉnh chịu trách nhiệm là chủ đầu tư phải chuẩn bị đầu tư đúng quy định.
Dự án cần tập trung vào lĩnh vực thủy lợi, giao thông để bảo đảm lưu thông hàng hóa và giao thông đi lại cho nhân dân.
Yêu cầu rất quan trọng là làm sao phải có hiệu quả, làm rõ trách nhiệm của từng khâu, từng việc trong quá trình đầu tư.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính cần tiếp tục đàm phán để mức lãi suất tốt nhất.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chịu trách nhiệm đôn đốc, kiểm tra, thúc đẩy để dự án thành công.
Thủ tướng nhấn mạnh cần phải tìm các nguồn lực khác nhau để hỗ trợ cho các tỉnh này.
Đồng thời cũng cần chuẩn bị tốt, tập trung thực hiện hiệu quả dự án, tránh tình trạng kéo dài.